Vaccine là giải pháp hiệu quả nhất hiện nay để phòng chống dịch covid mười chín.
Để có vaccine phòng dịch, chính phủ đã thúc đẩy tiến độ đàm phán mua vaccine nhanh nhất, nhiều nhất có thể.
Bộ Y tế đang chuẩn bị các phương án để sẵn sàng cho chiến dịch tiêm chủng toàn quốc sẽ diễn ra an toàn, công khai và minh bạch.
Hiện nay thì hầu hết các địa phương đã lên danh sách những người đăng ký tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Tuy nhiên, đáng nói là một bộ phận người dân xuất hiện tâm lý lựa chọn đợi chờ vaccine.
Làm nghề lái xe taxi tại thành phố Hà Nội, thường xuyên phải tiếp xúc với rất nhiều người.
Ông Lường hiểu hơn ai hết về nguy cơ mắc covid 19 của mình.
Tuy nhiên, đến nay thì ông vẫn chưa có ý định đăng ký tiêm vaccine COVID-19, dù đã được Ủy ban Nhân dân phường thông báo.
Còn gia đình anh Toản có 3 người đủ điều kiện được đăng ký tiêm phòng vaccine covid mười chín tại phường.
Nhưng anh quyết định.
Không đăng ký tiêm mà chờ đợi đợt sau, với hy vọng được tiêm đúng loại vaccine mong muốn. Muốn tiêm cái vaccine Pfizer BioNTech đấy, cái loại tốt ấy, thì nó sẽ yên tâm hơn, chứ không phải chờ đợi gì cả. Đây là có sự lựa chọn nó gì để.
Theo Bộ Y tế, các loại vaccine phòng COVID-19 được lưu hành sử dụng ở Việt Nam đều được Tổ chức Y tế Thế giới WHO tiền thẩm định.
Đồng thời, được Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế kiểm định chất lượng rất chặt chẽ.
vì vậy các loại vaccine phòng covid mười chín được lưu hành sử dụng ở việt nam đều được tổ chức y tế thế giới who tiền thẩm định

Tiêm càng sớm càng tốt sẽ càng có cái khả năng được bảo vệ.
Nếu chúng ta càng chậm trễ thì chúng ta sẽ càng có nguy cơ bị mắc bệnh.
Và khi chúng ta mắc bệnh thì không chỉ là cá nhân của bản thân mình mà nó còn có thể lây lan cho những người thân và cộng đồng.
Theo nghiên cứu của các nhà sản xuất, vaccine phòng COVID-19 hiện nay có hiệu quả bảo vệ.
Từ trên 60 đến trên 90.
Ngoài tác dụng giảm số người nhiễm, giảm số trường hợp bị biến chứng do mắc bệnh.
Vaccine COVID-19 còn giúp giảm số bệnh nhân phải nhập viện điều trị và số ca tử vong.
Chúng tôi rất mong muốn khi người dân mà được thông báo mời đến tiêm vaccine.
Thì hãy đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được tiêm chủng.
Bởi vì việc tiêm chủng vaccine phòng covid 19 này không chỉ là quyền lợi của cá nhân đó.
Mà nó còn là trách nhiệm đối với những người thân của mình, trách nhiệm đối với cộng đồng và xã hội.
Việt Nam đang đẩy nhanh tiến độ nhập khẩu và sản xuất vaccine để tạo miễn dịch cộng đồng vào cuối năm 2021.
Vì vậy, Bộ Y tế kêu gọi người dân hãy chung tay cùng chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Đó cũng là cách hiệu quả nhất để bảo vệ mình và những người xung quanh.